Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, thời gian gần đây nhiều hộ dân trên địa bàn đã chặt bỏ hồ tiêu để chuyển sang trồng loại cây trồng khác.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay thì diện tích hồ tiêu trên địa bàn đã giảm gần 3.000 hectare.
Nguyên nhân là do giá hồ tiêu ở mức thấp trong thời gian dài, người dân thua lỗ nặng, không còn khả năng cầm cự.
Tình trạng người dân chặt bỏ hồ tiêu diễn ra ở tất cả các huyện, trong đó nhiều nhất là ở ba huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Tân Phú.
Sau khi chặt bỏ hồ tiêu, nông dân chuyển sang trồng các loại cây ăn trái đang có giá cao như là bưởi, sầu riêng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân không nên chặt bỏ diện tích hồ tiêu đang cho năng suất cao.
Mà nên đầu tư phát triển tiêu sạch, an toàn và hình thành các chuỗi liên kết để xuất khẩu.